Cả 12 công dân đều mang quốc tịch Việt Nam, cùng trú tại xã Đông Sơn, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế. Tại thời điểm phát hiện, lực lượng chức năng đã tiến hành các bước kiểm tra y tế, đo thân nhiệt, lấy phiếu khai báo thông tin và khai báo y tế. Qua kiểm tra, 12 công dân đều có tình trạng sức khỏe tốt, không có trường hợp nào có biểu hiện ho, sốt hay thân nhiệt cao.
Đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt đã bàn giao 12 công dân cho Trung tâm Y tế huyện A Lưới để tổ chức cách ly theo quy định.
Công an tỉnh Bến Tre vừa bắt giữ Cao Tấn Thanh, sinh năm 1990, ngụ tại An Bình Tây, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Cao Tấn Thanh khai nhận vào ngày 23 tháng 3, Thanh quan sát thấy chị Nguyễn Thị Bích Nga có đeo nhiều vàng trên người.
Thanh đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt rồi dùng dây kẽm xiết cổ chị Nga, lấy đi hai chiếc vòng vàng 18K trọng lượng 2,4 chỉ và một điện thoại di động.
Để chị Nga không kêu cứu, Thanh lấy kim khâu miệng chị Nga, sau đó ra xe tẩu thoát.
Số tài sản cướp được, Cao Tấn Thanh đem bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Được biết, Thanh là người nghiện ma túy.
Không có nghề nghiệp. Thanh có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Một người đàn ông được cho là điều khiển xe máy trong tình trạng không tỉnh táo, không đội mũ bảo hiểm đã đâm vào chiếc xe tải chở rác đang qua đường, khiến cho người này bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày hôm qua trên đường DT 741, đoạn qua khu phố Xuân Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Thời điểm trên, một người đàn ông khoảng 50 tuổi điều khiển xe máy mang biển số 9.
M1 14640 không đội mũ bảo hiểm lưu thông đến đoạn chợ Đồng Xoài.
Cùng lúc này, chiếc xe tải thu gom rác thải của xí nghiệp công trình công cộng thành phố Đồng Xoài.
Mang biển số 93A 00300 do tài xế Giang Văn Quân, 46 tuổi, ngụ thành phố Đồng Xoài điều khiển.
Lưu thông theo chiều ngược lại đang đánh lái rẽ trái qua đường để vào chợ Đồng Xoài.
Gặp tình huống bất ngờ lại điều khiển xe máy trong tình trạng không được tỉnh táo.
Nên tài xế xe máy không kịp xử lý, tông thẳng xe máy vào hông xe tải.
Cú tông quá mạnh khiến người này bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.